Quang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
chủ tịch quốc hội nguyễn xuân phúc chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân
chủ tịch quốc hội nguyễn xuân phúc chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân
Xoay quanh các chủ đề chính như vai trò lãnh đạo của Mỹ cùng với các thách thức an ninh Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Chống leo thang khủng hoảng Triều Tiên, định hình trật tự an ninh đang biến đổi của châu Á.
Những khía cạnh mới của chủ nghĩa khủng bố và hoạt động chống khủng bố, nâng cao chất lượng hợp tác an ninh khu vực.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Quốc phòng Việt Nam đã có bài phát biểu khẳng định rõ quan điểm đường lối.
Cùng với chính sách quốc phòng của Việt Nam, góp phần cùng với các nước phân tích và định hình trật tự an ninh.
Đang biến đổi tại châu Á nói chung cũng như khu vực châu Á Thái Bình Dương nói riêng.
Có thể nói các cái nước đều đặt một cái vấn đề muốn giải quyết vấn đề trật tự an ninh đang có cái biến đổi cái khu vực châu Á.
Thì trước hết là tăng cường cái đối thoại. Thông qua đối thoại, thông qua xây dựng cái lòng tin chiến lược.
Thì sẽ giảm bớt những cái thách thức, giảm bớt những cái mà thiếu cái lòng tin giữa các nước lớn.
Đặc biệt là các cái nước lớn, cái cách hành xử của các nước lớn và các cái nước nhỏ trong cái khu vực.
Phát biểu tại phiên toàn thể cuối cùng của đối thoại, Bộ trưởng Quốc phòng Singapore Ngơ Ưng Heng nhấn mạnh.
Mặc dù trật tự quốc tế trong cả lĩnh vực an ninh và thương mại được xây dựng từ khi sau chiến tranh thế giới thứ hai đến nay.
Vẫn chưa bị phá vỡ.
Tuy nhiên, diễn biến khu vực cùng với sự thay đổi cán cân quyền lực của các nước lớn đang khiến cho trật tự khu vực châu Á Thái Bình Dương thay đổi.
Đáng chú ý, một số hành động đơn phương của Mỹ trong điều chỉnh, áp đặt các chính sách thương mại cùng với việc triển khai.
Các hệ thống khí tài quân sự của Trung Quốc tại Biển Đông đang đi ngược lại với các quy tắc hiện có và làm gia tăng các thách thức an ninh tại khu vực.
Trong bối cảnh đó, các bên cần tăng cường phối hợp xây dựng và củng cố một trật tự dựa trên luật pháp quốc tế.
Để tiếp tục duy trì xu thế phát triển và thịnh vượng của khu vực.
Nằm trong khuôn khổ Tuần Văn hóa Du lịch Bắc Hà 2018 tại khu nhà Hoàng A Tưởng.
Chi hội nghệ sĩ nhiếp ảnh tỉnh Lào Cai tổ chức triển lãm ảnh với chủ đề Sắc màu Bắc Hà.
Gần 70 bức ảnh đã tái hiện cuộc sống đời thường và những hoạt động văn hóa đặc sắc của vùng đất được mệnh danh là Cao Nguyên Trắng.
Các bức ảnh được lựa chọn trưng bày trong triển lãm.
Theo từng chủ đề bằng hình thức các tấm ảnh lớn và cụm ảnh triển lãm đa chiều.
Đặc biệt có nhiều bức ảnh giới thiệu những nét văn hóa riêng của từng dân tộc.
Trưng bày giới thiệu quảng bá các điểm du lịch và sinh hoạt văn hóa của người dân địa phương từ hơn 10 năm trước.
Qua lần triển lãm lần này thì chúng tôi có những bức ảnh mới sáng tác hiện tại trong những năm.
Và đặc biệt chúng tôi cũng dành một cái khoảng thời lượng tương đối lớn là đưa lại những bức ảnh cách đây 10 năm.
Và qua cái thông điệp đó muốn gửi đến khán giả cũng như mọi người xem triển lãm lần này rằng là.
Giá trị văn hóa đậm đà các bản sắc dân tộc nơi đây chính là cái tiềm năng để mọi người xây dựng cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Cũng như là một trong những cái tiềm năng để thu hút, để phát triển kinh tế du lịch của địa phương.
Thông qua triển lãm ảnh, các du khách và người dân địa phương có cơ hội tham quan, giao lưu, học hỏi.
Trao đổi kinh nghiệm để nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc xây dựng và gìn giữ những nét văn hóa đặc trưng của người vùng cao.
Hồi 13 giờ hôm nay mùng 3 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 14,6 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp.
Hiện nay ngày 3 tháng 6, rãnh áp thấp có trục ở khoảng 12 đến 15 độ Vĩ Bắc, nối với áp thấp nhiệt đới lúc 13 giờ chiều nay.
Có vị trí tâm ở khoảng 14,6 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông.
Gió mùa Tây Nam ở phía Nam tiếp tục hoạt động mạnh.
Dự báo do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Tây áp thấp nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam ở phía Nam hoạt động mạnh.
Nên trong 1 đến 2 ngày tới, ở các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Các tỉnh Trung Trung Bộ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Thưa quý vị và các bạn, Bắc Giang được biết đến là thủ phủ vải thiều của cả nước, đang bước vào thời vụ thu hoạch.
Năm nay tỉnh Bắc Giang xác định có khoảng 50% sản lượng vải thiều sẽ được xuất khẩu, trong đó trọng tâm vẫn là thị trường Trung Quốc.
Do đó, việc khơi thông thúc đẩy thị trường Trung Quốc vẫn là một việc làm cần thiết.
Năm nay sản lượng vải thiều của tỉnh Bắc Giang ước đạt từ 150 đến 180 nghìn tấn.
Trung Quốc vẫn được xác định là thị trường xuất khẩu truyền thống và chủ lực của vải thiều Bắc Giang. Đẩy mạnh.

những hoạt động như thế này đã giúp nhiều doanh nghiệp doanh nghiệp doanh nghiệp doanh nghiệp doanh nghiệp doanh nghiệp doanh nghiệp
Doanh nghiệp, thương nhân và người tiêu dùng biết đến quả vải thiều của Bắc Giang.
Đã nhiều năm nay chúng tôi đã nhập vải thiều của Bắc Giang.
Vải thiều của các bạn có đặc trưng ngọt đậm, vỏ mỏng, hạt nhỏ.
Và đây là lý do để vải thiều Bắc Giang được ưa chuộng tại Trung Quốc.
Năm nay chúng tôi sẽ tiếp tục mời gọi thêm nhiều doanh nghiệp sang Việt Nam và nhập khẩu vải thiều.
Việc khơi thông được thị trường Trung Quốc cũng như tăng sản lượng xuất khẩu vào thị trường này.
Sẽ tạo cơ sở để vải thiều của Bắc Giang nâng cao được giá trị.
Hiện nay Trung Quốc không chỉ là một thị trường đông dân cư mà còn là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Trung Quốc liên tục tăng nhanh.
Đối với hàng nông sản nói chung và vải thiều Bắc Giang nói riêng.
Vẫn xác định thị trường Trung Quốc là chủ đạo để phối hợp tổ chức các hoạt động xúc tiến tiêu thụ.
Chương trình xin được tiếp tục với một số thông tin quốc tế đáng chú ý.
Hôm nay, Mỹ và Triều Tiên đã tổ chức vòng đàm phán cấp chuyên viên thứ tư.
Nhằm chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Dự kiến vào ngày 12 tháng 6 này tại Singapore.
Cuộc đàm phán cấp chuyên viên lần thứ tư diễn ra tại làng đình chiến Panmunjom.
Phái đoàn Mỹ vẫn do ông Sung Kim, đại sứ Mỹ tại Philippines dẫn đầu.
Có cuộc đàm phán với phái đoàn Bình Nhưỡng do Thứ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Choe Son Hui dẫn đầu.
tại cuộc gặp với ngoại giao triều tiên
Ngoại trưởng Hàn Quốc Kang Kyung Hwa vào hôm 1 tháng 6 vừa qua.
Ông Sung Kim cho biết các cuộc tham vấn với Triều Tiên đang đi đúng hướng.
Nhưng vẫn còn nhiều việc cần phải giải quyết trước khi diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh.
Trong nhiều tuần qua, Washington và Bình Nhưỡng đã tiến hành một loạt các cuộc thảo luận cấp cao ở Singapore và New York.
Trước đó, ba vòng đàm phán cấp chuyên viên giữa Mỹ và Triều Tiên cũng diễn ra tại làng đình chiến Panmunjom.
Vào các ngày 27 tháng 5, 30 tháng 5 và mùng 2 tháng 6.
Trong ngày mai, Tổng thống Philippines.
Rodrigo Duterte sẽ đến thăm Hàn Quốc trong vòng 3 ngày.
Để thảo luận các vấn đề quốc phòng an ninh và thương mại với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Philippines.
Dự kiến nhân dịp này hai bên sẽ ký kết 4 thỏa thuận hợp tác song phương.
Phát biểu trước khi lên đường tới Hàn Quốc, Tổng thống Duterte cho biết.
Ông dự định thảo luận một loạt vấn đề với người đồng cấp nước chủ nhà.
Bao gồm các biện pháp nhằm cải thiện hơn nữa quan hệ hợp tác.
Trong lĩnh vực an ninh quốc phòng và thương mại song phương.
Đầu tư vào cơ sở hạ tầng, thông tin, công nghệ thông tin và truyền thông, du lịch.
Theo ông Duterte, trong các cuộc hòa đàm với Tổng thống Hàn Quốc.
Ông sẽ tìm hiểu các cách thức để đưa ra quan hệ hợp tác giữa hai nước lên một cấp độ hoàn toàn mới.
Dự kiến Tổng thống Duterte cũng sẽ gặp giới chức doanh nghiệp Hàn Quốc.
Để khuyến khích họ trở thành những đối tác tin cậy, góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế của Philippines.
Việc Mỹ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran không có lợi cho hòa bình thế giới.
Và Liên minh châu Âu EU phải bảo vệ giá trị cốt lõi của văn kiện này.
Đây là nhận định của Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean Claude Juncker đưa ra mới đây.
Trong bối cảnh Iran khẳng định chương trình tên lửa của nước này.
Vốn là mối quan ngại hàng đầu của Mỹ và Israel trong khu vực, chỉ nhằm mục đích răn đe.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean Claude Juncker nêu rõ, với tư cách cùng kiến tạo thỏa thuận hạt nhân Iran.
EU phải bảo vệ giá trị cốt lõi của thỏa thuận này.
Đồng thời cảnh báo Trung Đông đang ở đỉnh điểm của sự hỗn loạn và EU cũng đang tiến gần tới điều tương tự.
Trong khi đó, Iran đã tái khẳng định lập trường rằng chương trình tên lửa của nước này chỉ nhằm mục đích phòng vệ.
Và tên lửa của Iran không bao giờ là mối đe dọa với các nước khác.
Do đó, các nước không có quyền yêu cầu Iran không được phép chế tạo vũ khí phòng vệ. Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân xin được kết.